Thưa quý vị, ngày 22 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với 8 bị cáo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong thực hiện gói thầu thuộc dự án xây dựng hệ thống hội nghị trực tuyến của tỉnh ủy Hòa Bình.
Tám bị cáo trong đó có Nguyễn Đồng, nguyên trưởng ban tuyên giáo, nguyên chánh văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình và Trần Đỗ Hữu Tiệp, nguyên trưởng phòng quản trị văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến 2018, khi triển khai thực hiện dự án xây dựng hệ thống hội nghị trực tuyến của Tỉnh ủy Hòa Bình, các bị cáo đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn và đồng phạm giúp sức trong việc thông đồng nâng giá thiết bị thuộc dự án, gây thiệt hại trên 6 tỷ 251 triệu đồng.
Long. Đến nay, quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ 15.000 bao bì giả để đóng trà, 2,7 tấn thành phẩm trà giả các loại.
Theo thông báo từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, từ ngày hôm nay ngày 23 tháng 6, hệ thống điện miền Bắc sẽ cơ bản đáp ứng được nhu cầu sử dụng điện.
Theo đó, trong những ngày gần đây, mực nước các hồ thủy điện đã được nâng lên, một số tổ máy nhiệt điện gặp sự cố đã được khắc phục.
Cùng với đó, được sự chỉ đạo sát sao, quyết liệt và kịp thời của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và sự chia sẻ phối hợp của lãnh đạo các tỉnh, thành phố, tình hình cung ứng điện đã được cải thiện.
Tuy nhiên, do hệ thống nguồn điện miền Bắc không có công suất dự phòng nên thời gian tới vẫn có thể xảy ra tình huống cực đoan dẫn đến phải điều chỉnh phụ tải, tiết giảm điện.
Để việc cung cấp điện được tốt hơn trong thời gian tới, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng đề nghị khách hàng, cơ quan, đơn vị tiếp tục sử dụng điện tiết kiệm, an toàn và hiệu quả.
Thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an đã nghiên cứu xây dựng và đưa vào vận hành website tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân.
Tại địa chỉ tổng đài tuyển sinh cand vn.
Qua đó cung cấp thông tin chính xác cho thí sinh khi xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Giúp cho thí sinh nâng cao kiến thức, tự tin khi dự thi bài thi đánh giá của Bộ Công an.
tổng đài viên bảy nghìn sáu trăm linh chín xin nghe
dạ vâng em chào chị ạ
Nghe. Dạ vâng, em chào chị ạ. Chị ơi, bây giờ em đang muốn tìm những cái bài thi thử đánh giá năng lực của Bộ Công an ấy ạ. Chào em. Ừ. Thì bây giờ em
Nào để tìm không hay mà có cách nào để thi trực tiếp ở trên mạng không ạ? Em truy cập vào.
Website tổng đài tuyển sinh côngannhân dân vn.
Sau đấy thì sẽ có hai cái gói đề thi.
Thời gian làm bài là 90 phút và số lượng câu hỏi là 70 câu.
Thì sau khi làm bài xong có vướng mắc hay cần tư vấn thêm thông tin gì.
Thì em sẽ liên hệ lại tổng đài 1900 0146 vào giờ làm việc để được hỗ trợ giúp chị.
Lần đầu tiên, tính năng thi thử.
Phần thi trắc nghiệm, bài thi đánh giá của Bộ Công an được xây dựng và vận hành trên website.
Tổng đài tuyển sinh cônannhân dân vn.
Nội dung trắc nghiệm chiếm đến 60% tổng số điểm bài thi đánh giá.
Điều này giúp cho thí sinh tự tin và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng hơn.
Khi đăng ký dự thi, dự tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Năm 2022 thì chúng tôi đã đưa vào cái tổng đài tuyển sinh để hỗ trợ cho các em.
Tuy nhiên cũng chỉ là những thông tin mang tính chất trao đổi trên tổng đài điện thoại.
Tuy nhiên thì năm nay để rút kinh nghiệm từ năm trước và cũng để hỗ trợ cho các em ấy có thể làm được những bài thi tốt.
Thì năm nay chúng tôi đã đưa lên trên tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân.
Hàng ngàn đề thi, một số lượng đề rất là nhiều.
Chính vì vậy các em có thể vào chọn những cái gói đề thi và tập dượt làm những cái đề thi đó.
Và khi tập làm những cái đề đó rồi thì chắc chắn khi vào làm bài thực.
Thì các em sẽ không bỡ ngỡ và các em sẽ có những kiến thức cũng như là cái kinh nghiệm.
Lần đầu tiên cái đề thi thử đánh giá năng lực của Bộ Công an được đưa lên website được.
Được phổ biến để các thí sinh có thể tiếp cận một cách gọi là nhanh chóng và thực tế nhất.
Trên website thì đã tập hợp rất nhiều các câu hỏi của các môn để thí sinh có thể vào đó.
Thực hiện làm bài, thực hiện chấm điểm và có thể biết ngay được là mình đã được bao nhiêu điểm trên website.
Thí sinh có thể là vào và xem các tin tức liên quan đến vấn đề tuyển sinh.
Và đây là cái kênh chính thống nhất của Cục Đào tạo Bộ Công an.
Là kênh thông tin tuyển sinh chính thống của Cục Đào tạo Bộ Công an.
Các điểm mới đáng chú ý liên quan đến kỳ thi đánh giá của Bộ năm 2022.
Được cập nhật kịp thời trên website.
Giải đáp các thông tin liên quan đến thủ tục đăng ký, lịch thi, thông tin các ngành học, chương trình học.
Phụ huynh, học sinh hoàn toàn có thể kết nối, tương tác với đơn vị phụ trách công tác tuyển sinh, đào tạo của các trường Công an Nhân dân.
Sau gần 3 tuần ra mắt thì website đã thu hút được gần 100.000 người truy cập và tra cứu thông tin.
Chứng tỏ cái sức hút của các trường Công an Nhân dân là rất lớn.
Và chúng tôi mong muốn các đơn vị truyền thông và công an các đơn vị địa phương tuyên truyền quảng bá rộng rãi website này hơn nữa.
Đến đối với các thí sinh để làm sao để các em có cái nắm được cái thông tin để truy cập vào cũng như là làm những cái bài thi này.
Để làm sao đấy có thể luyện được cái kỹ năng của mình để tham gia cái bài thi đánh giá của Bộ Công an đạt cái kết quả cao nhất.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ động các biện pháp.
Đảm bảo yêu cầu an ninh an toàn thông tin cho hệ thống website thường xuyên, liên tục, giúp hệ thống hoạt động ổn định, hiệu quả.
Cùng với tổng đài tuyển sinh Công an Nhân dân 1900 0146.
Việc đưa vào triển khai website tổng đài tuyển sinh côngannhân dân vn.
Tiếp tục đa dạng kênh kết nối, thông tin, tương tác, hỗ trợ.
Tạo điều kiện tối đa cho các thí sinh có nhu cầu dự tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Liên quan đến vụ án thả chó giữ cắn người do mâu thuẫn cá nhân.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt ba bị cáo cùng trú tại phường Thọ Quang.
Quận Sơn Trà gồm Trần Đình Thảo 10 năm tù, Trương Anh Tâm và Đặng Văn Ngọc.
Cùng mức án 9 năm tù, chung một tội danh giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 29 tháng 5 năm 2022, trong lúc nhậu ở nhà.
Ngọc kể cho Tâm nghe mâu thuẫn đất đai giữa Ngọc với Thảo là anh em cô cậu.
Hai bên giảng hòa nhưng không thành và tiếp tục xảy ra xô xát.
Thảo đã thả hai con chó pitbull và béc nuôi trong chuồng sang nhà Ngọc.
Ra hiệu để chó pitbull tấn công Ngọc đến khi bất tỉnh.
Hậu quả, Ngọc bị thương tích 29%, Thảo thương tích 14%.
Công an thành phố Hà Tĩnh vừa triệt phá một đường dây làm giấy tờ giả khủng hoạt động từ năm 2019 tới nay.
Đã sản xuất, in ấn và mua bán hàng nghìn bằng cấp giấy tờ giả cho người mua ở nhiều tỉnh.
Thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Khởi tố đối với 24 bị can về tội danh làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc.
Do Phạm Văn Mạnh, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 tới nay, Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định Lê Văn Bộ, chú tại tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng cung cấp phôi bằng cho Mạnh và xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ.
Với số lượng lớn đang hoạt động tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu đã thu lợi bất chính số tiền trên 14 tỷ đồng.
Và chiều qua, một vụ đuối nước nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến ba người, trong đó có hai trẻ em tử vong.
Vào khoảng 3 rưỡi chiều, ba người gồm một phụ nữ cùng con trai 10 tuổi và cháu họ 16 tuổi.
Cùng chú tại xã Gia Viễn, huyện Cát Tiên, cùng đến hồ chứa nước tại thôn BD.
Xã Đồng Nai Thượng chơi.
Trong lúc đang chơi đùa cạnh hồ chứa nước thì không may một cháu bị trượt chân rơi xuống hồ.
Người phụ nữ cùng cháu bé còn lại bơi ra để cứu nhưng cả ba đều bị đuối nước.
Theo ghi nhận từ ngày 20 tháng 5 đến nay, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra 6 vụ đuối nước.
Làm 7 trẻ em tử vong.